Nga sẵn sàng thực hiện tất cả các cam kết về việc cung cấp các sản phẩm năng lượng, dầu mỏ và khí đốt tự nhiên giá rẻ.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tại phiên họp toàn thể hội nghị Ngoại trưởng nhóm các nền kinh tế phát triển hàng đầu thế giới G20.
diễn ra vào ngày 8 tháng 7 tại đảo Bali, Indonesia.
Ngoại trưởng Lavrov nhấn mạnh trong khi Nga sẵn sàng thực hiện tất cả các nghĩa vụ của mình về việc cung cấp năng lượng giá rẻ thì Mỹ lại cản trở.
Quan chức ngoại giao Nga cho rằng Mỹ và các đồng minh đã tạo ra sự thiếu hụt giả trong các lĩnh vực an ninh, lương thực và năng lượng.
Buộc châu Âu và phần còn lại của thế giới phải từ bỏ năng lượng với mức giá phù hợp của Nga.
Theo đó, chính các quốc gia và nhóm người dân dễ bị tổn thương nhất cũng như những người tiêu dùng trung bình.
Kể cả người dân phương Tây lại chịu ảnh hưởng nặng nề hơn trước những hành động như vậy của phương Tây.
Ông Lavrov còn cho rằng cuộc khủng hoảng năng lượng và lương thực hiện nay không phải mới bắt đầu từ tháng 2 năm nay.
Hay là thậm chí từ năm ngoái mà là hậu quả của các chính sách sai lầm của phương Tây.
Trong đó có việc đẩy mạnh quá mức quá trình chuyển đổi năng lượng cũng như là cố tình can thiệp vào các cơ chế thị trường.